Ngày 5 tháng 8 tại thành phố Hạ Long đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa tỉnh Quảng Ninh và công ty Clipper Ventures.
Về việc Quảng Ninh tham gia cuộc đua thuyền buồm vòng quanh thế giới giai đoạn 2019-2020 và đăng cai điểm đến giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Theo đó, tỉnh Quảng Ninh sẽ có một thuyền và một đội đua mang tên Hạ Long Bay Việt Nam.
Với mục tiêu trọng tâm là quảng bá mạnh mẽ cho du lịch Quảng Ninh, đặc biệt là di sản kỳ quan Vịnh Hạ Long.
Các thủy thủ tham gia cũng sẽ được trang bị quần áo gắn với các logo quảng cáo cho Hạ Long, Quảng Ninh.
Tỉnh Quảng Ninh cũng sẽ cử một số thủy thủ tham gia đội đua.
Trong mùa giải 2021-2022, đội đua Hạ Long Bay Việt Nam tiếp tục tham gia Clipper Round the World.
Là cuộc đua thuyền buồm thế giới có truyền thống hơn 20 năm và được tổ chức thường niên với sự tham gia của khoảng 70 đội đua.
Clipper Round the World năm 2019-2020 dự kiến sẽ bắt đầu đua từ ngày 22 tháng 8 năm 2019.
Với 16 chặng đua xuất phát từ Anh Quốc.
Đi qua 10 quốc gia và kết thúc giải vào tháng 8 năm 2020.